Sau đây là thông tin cập nhật về thiệt hại do cơn bão số 6 gây ra ở các địa phương trong cả nước tính đến 17 giờ ngày hôm nay.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 17 h ngày 12 tháng 10.
Bão số 6 đã khiến 23 người thiệt mạng, trong đó Quảng Bình 1 người, Quảng Trị 7 người, Huế 4 người, Quảng Nam 6 người, Đà Nẵng 1 người, Quảng Ngãi 1 người, Gia Lai 1 người, Đắk Lắk 1 người và tỉnh Lâm Đồng 1 người.
Bão số 6 cũng đã làm 14 người mất tích, trong đó Quảng Bình 1 người, Quảng Trị 6 người, Huế 1 người, Đà Nẵng 3 người, Quảng Nam 2 người và Gia Lai 1 người.
Cũng vào 17 giờ chiều nay, vẫn còn 176 xã, hơn 94.000 hộ dân bị ngập lụt, 382 nhà bị hư hỏng nặng, 17 tàu gặp nạn, 18 người thiệt mạng, 14 người mất tích, khoảng 200 con gia súc, 150.000 con gia cầm bị cuốn trôi.
Điểm quốc lộ ngập lụt, 584 hectare lúa, 4 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Theo dự báo.
Tình hình mưa lũ sẽ tiếp tục tăng nhanh với cơn bão số 7 và áp thấp ở quần đảo ngoài khơi Philippines sẽ ảnh hưởng đến nước ta và có khả năng cao mạnh lên thành bão.